Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức gặp mặt các đồng chí cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu.
Nghỉ công tác khu vực phía Bắc nhân dịp kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Năm năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và mừng năm mới 2020.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có các lãnh đạo Bộ Quốc phòng và hơn 800 cán bộ đã nghỉ hưu qua các thời kỳ.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã thông tin một số nội dung chính.
Về tình hình thế giới, khu vực và kết quả thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm hai nghìn mười chín.
Về đối ngoại quốc phòng có chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực, khắc phục hậu quả thiên tai.
Xử lý ô nhiễm môi trường, cứu hộ cứu nạn, giúp dân xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch bày tỏ lòng tri ân.
Và biết ơn sâu sắc tới các đồng chí tướng lĩnh, cán bộ cấp cao quân đội qua các thời kỳ.
Đã đóng góp hy sinh sương máu, cống hiến cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng bảo vệ Tổ quốc và mong các đồng chí tiếp tục giữ vững.
Và phát huy phẩm chất tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ, luôn là tấm gương sáng, mẫu mực.
Để cán bộ chiến sĩ toàn quân học tập noi theo.